Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bắt tạm giam một số cán bộ chi nhánh Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G.
Có địa chỉ tại xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, gồm Giám đốc Phạm Thị Thanh Thùy, nguyên Phó Giám đốc.
Kiêm trưởng dây chuyền kiểm định Nguyễn Quốc Thống và nguyên nhân viên văn phòng Cao Châu để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Theo kết quả điều tra vào ngày 24 tháng 9 năm 2021, Trần Lập Nghĩa trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giả chữ ký của chủ một cơ sở đăng kiểm ở tp Hcm để ký quyết định thành lập chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G.
Thùy được thuê làm giám đốc, đứng tên người đại diện pháp luật.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G hoạt động chỉ có 4 người làm việc, trong đó có 2 người là đăng kiểm viên đủ điều kiện thực hiện việc đăng kiểm.
Do thiếu đăng kiểm viên, Nghĩa đã chỉ đạo Châu, mặc dù Châu không có đầy đủ bằng cấp chuyên môn, thực hiện nhiệm vụ.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Trà Vinh khám xét khẩn cấp tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G.
Thu giữ gần 13 bộ hồ sơ kiểm định cùng nhiều tài liệu và thiết bị điện tử có liên quan.
Trong số này có hơn 11.580 bộ hồ sơ kiểm định có dấu hiệu sai phạm, thu lợi bất hợp pháp số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản cá nhân của Nghĩa.
Hiện tại, Nghĩa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam về hành vi nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.